Thiện chính là chủ tài khoản Facebook mang tên Trường Xoăn. Vào khoảng 11 h 30 phút ngày 3 tháng 2.
Thiện đã đăng tải thông tin thất thiệt về việc xuất hiện người Trung Quốc bị nhiễm COVID-19 tại.
Công ty giày Trung Doanh đóng trên địa bàn xã Phúc Thành, huyện Kim Thành phải đi cấp cứu đã khiến.
Cho nhiều người dân hoang mang và lo lắng. Công an huyện Kim Thành đã tiến hành xác minh vào thời.
Điểm trên không có người Trung Quốc nào phải đi cấp cứu vì nhiễm COVID-19. Tại cơ quan công an.
Đối tượng Thiện đã thừa nhận hành vi sai trái của mình.
Để tháo gỡ khó khăn vướng mắc cho hoạt động xuất nhập khẩu, vận chuyển hàng hóa qua biên giới.
Đồng thời đáp ứng yêu cầu công tác phòng chống dịch viêm đường hô hấp cấp do COVID-19 gây ra.
Vào ngày hôm qua, Thủ tướng Chính phủ đã có công điện về việc tháo gỡ khó khăn cho hoạt động xuất.
Nhập khẩu và vận chuyển hàng hóa qua biên giới. 1. Theo đó, Phó Thủ tướng Chính phủ yêu cầu các.
Bộ, Công thương, Y tế, Ngoại giao, Tài chính, Công an, Quốc phòng, Giao thông vận tải và Ủy ban nhân dân.
Các tỉnh thành phố trực thuộc Trung ương thực hiện nghiêm túc chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ tại.
Văn bản số 808 VPCP KTTH ngày 5 tháng 2 năm 2020. 2. Bộ Y tế khẩn trương chủ trì thống nhất với các.
Bộ Giao thông Vận tải, Tài chính, Công thương, Ủy ban nhân dân các tỉnh có đường biên giới và.
Cơ quan liên quan xây dựng quy trình kiểm dịch y tế, vận chuyển hàng hóa xuất nhập khẩu, xuất nhập.
Cảnh của phương tiện và người điều khiển phương tiện để áp dụng tại các cảng biển, cảng hàng không.
Và cửa khẩu biên giới, đường bộ, đường sắt trên nguyên tắc tạo thuận lợi, đẩy nhanh hoạt động thông.
Quan hàng hóa xuất nhập khẩu, đồng thời bảo đảm yêu cầu công tác phòng chống dịch bệnh. Trong đó.
Người điều khiển phương tiện vận chuyển hàng hóa phải mặc đồ bảo hộ, đeo khẩu trang và thực hiện.
Các biện pháp vệ sinh phòng chống dịch bệnh tại cửa khẩu để khi trở lại Việt Nam không phải áp dụng.
Biện pháp cách ly theo hướng dẫn của Bộ Y tế. 3. Ủy ban nhân dân các tỉnh có đường biên giới.
Chủ trì phối hợp với các bộ Y tế, Tài chính, Giao thông Vận tải, Công thương và cơ quan liên quan.
Trao đổi làm việc với các địa phương biên giới phía bạn để thống nhất triển khai thực hiện các.
Quy trình nêu trên. 4. Thủ tướng Chính phủ đồng ý với đề nghị của Bộ Công Thương về việc tiếp tục.
Hoạt động xuất nhập khẩu, vận chuyển hàng hóa qua cửa khẩu phụ Tân Thanh và Cốc Nam, tỉnh Lạng Sơn.
Và lối mở km 3+4 phường Hải Yên, thành phố Móng Cái, tỉnh Quảng Ninh theo quy định của pháp luật.
Trên nguyên tắc bảo đảm kiểm soát chặt chẽ, nghiêm ngặt về phòng chống dịch bệnh đối với người điều.
Khiển và phương tiện vận chuyển hàng hóa xuất nhập khẩu. Thủ tướng Chính phủ giao các bộ Y tế.
Công thương và cơ quan liên quan theo chức năng nhiệm vụ được giao, hướng dẫn các địa phương đơn vị.
Triển khai cụ thể, giao Ủy ban nhân dân các tỉnh có đường biên giới trao đổi làm việc thống nhất với.
Các địa phương biên giới phía bạn và tổ chức triển khai thực hiện, chịu trách nhiệm trước Thủ tướng.
Chính phủ về việc đảm bảo các yêu cầu công tác phòng chống dịch bệnh.
Sau 21 ngày cách ly điều trị tại bệnh viện Chợ Rẫy thì vào chiều ngày hôm qua, ông Ly Dinh 66 tuổi.
Là một trong hai bệnh nhân người Trung Quốc nhiễm COVID-19 đầu tiên ở Việt Nam đã chính thức khỏi.
Bệnh được xuất viện. Điều đáng nói là người này có rất nhiều bệnh nền, nhập viện trong tình trạng.
Nặng, thế nhưng hiện nay thì các chỉ số đã trở về bình thường.
Ông Ly Dinh cùng với con trai là Ly Dư Trao, 28 tuổi, nhập bệnh viện Chợ Rẫy vào ngày 22 tháng 1.
Sau 21 ngày nằm viện điều trị do COVID-19, bệnh nhân người Trung Quốc Li Jing đã hoàn toàn khỏi bệnh.
Và đây có thể coi là một kỳ tích bởi trước đó bên cạnh điều trị COVID-19, bệnh nhân còn mắc nhiều.
Bệnh nền khác như là đái tháo đường, cao huyết áp, ung thư phổi đã phẫu thuật và được đặt.
Stent. Trước bối cảnh COVID-19 vẫn chưa tìm được thuốc đặc trị, cho nên phác đồ điều trị.
Cho hai bệnh nhân tại bệnh viện Chợ Rẫy là điều trị hỗ trợ, theo dõi các triệu chứng lâm sàng.
Và can thiệp điều trị bệnh nền cho bệnh nhân. Suốt những ngày điều trị ở bệnh viện Chợ Rẫy.
Ông Li Jing được các bác sĩ chăm sóc tận tình, được tạo điều kiện để con trai và vợ cùng ở lại.
Bệnh viện để động viên chăm sóc bệnh nhân.
Trong khi đó, trường hợp nhiễm bệnh nhỏ nhất mới 3 tháng tuổi tại huyện Bình Xuyên, tỉnh Vĩnh Phúc.
Được xác định lây từ bà ngoại. Vào tối ngày 11 tháng 2, cháu bé được chuyển tới bệnh viện.
Nhi Trung ương điều trị và hiện sức khỏe của cháu bé đã ổn định.
Em bé 3 tháng tuổi nhiễm COVID-19 ở xã Quất Lưu, huyện Bình Xuyên, tỉnh Vĩnh Phúc. Trước đó.
Vào ngày 28 tháng 1, cháu được mẹ đưa tới nhà bà ngoại ở xã Sơn Lôi, huyện Bình Xuyên.
Tỉnh Vĩnh Phúc chơi trong 4 ngày. Sau đó bà ngoại của cháu được phát hiện dương tính với COVID-19.
Các bác sĩ cho biết là đường lây bệnh cho bé là đường giọt bắn và tiếp xúc với bà ngoại.
Ban đầu thì cháu có biểu hiện ho, chảy nước mũi, không rõ sốt, hiện sức khỏe đã ổn định nhưng.
Vẫn được cách ly theo dõi sát sao. Trường hợp này là ca lây lan tại cộng đồng. Như vậy là tính đến.
Thời điểm này thì Việt Nam đã có đủ loại hình người nhiễm COVID-19, từ người cao tuổi có nhiều.
Bệnh nền đến bệnh nhân nam nữ trung tuổi và có cả trẻ nhỏ.
Tại Việt Nam, tỉnh Vĩnh Phúc.
Đang tiếp tục là tâm điểm của dịch bệnh COVID-19 và hiện nay địa phương này đã có 10 người dương.
Tính với covid 19 chiếm tới 2/3 tổng số ca nhiễm của cả nước và trong thời gian tới là.
Khả năng còn xuất hiện thêm những người nhiễm mới, Bộ Y tế đã yêu cầu tỉnh Vĩnh Phúc mở rộng vòng cách ly.
Ngay trong ngày hôm qua, tỉnh Vĩnh Phúc đã có phương án cách ly khu vực có dịch tại xã Sơn Lôi.
Xã có nhiều ca nhiễm nhất trên địa bàn huyện Bình Xuyên.
Đồng thời lập 8 chốt để khoanh vùng cách ly khu vực có dịch trên địa bàn huyện.
Đối tượng cách ly là toàn bộ người dân, công nhân, người thuê trọ trên địa bàn xã.
Thời gian cách ly bắt đầu từ ngày 13 tháng 2. Tỉnh Vĩnh Phúc cũng đã thông qua mức hỗ trợ tiền ăn.
Cho người bị cách ly y tế tại cơ sở điều trị, cách ly tập trung.
Những người thường trú tạm trú tại địa phương có dịch bị kiểm soát ra vào và người tham gia trực chốt.
Tại các chốt trạm kiểm dịch, tại các đầu mối giao thông ra vào vùng dịch có trên địa bàn.
Các địa phương trong tỉnh đều thành lập các đội phản ứng nhanh, khử trùng tiêu độc tại nơi tập trung đông người.
Và đẩy mạnh công tác tuyên truyền tới người dân về diễn biến của dịch bệnh cùng với các biện pháp phòng dịch.
Còn tại tỉnh Thái Nguyên, để chủ động phòng chống dịch bệnh do Covid-19 gây ra.
Bảo đảm an toàn cho cán bộ chiến sĩ và phạm nhân, người bị tạm giam tạm giữ.
Trại tạm giam Công an tỉnh Thái Nguyên đã triển khai nhiều biện pháp phòng chống dịch.
Ngay sau khi có chỉ đạo của Giám đốc Công an tỉnh Thái Nguyên về việc phòng chống covid mười.
Trại tạm giam công an tỉnh đã xây dựng kế hoạch thành lập ban chỉ đạo phòng chống dịch bệnh.
Tổ chức các biện pháp phương án phòng ngừa cũng như xử lý các tình huống có thể xảy ra liên quan đến dịch bệnh.
Tại cổng vào, trại tạm giam bố trí một chốt phòng dịch, tiến hành phun thuốc khử trùng.
Cấp phát 1.000 khẩu trang miễn phí và tuyên truyền yêu cầu công dân đến làm việc.
Rửa tay sát khuẩn, đồng thời phối hợp với chính quyền địa phương tuyên truyền đến quần chúng nhân dân.
Trên địa bàn đơn vị đóng quân cách phòng tránh bệnh viêm đường hô hấp cấp do chủng mới của virus corona gây ra. Đơn vị cũng chủ động là mua 200 khẩu trang để phát cho cán bộ chiến sĩ và can phạm nhân và cũng.

Thăm gặp, gửi, nhận quà bằng hiện vật trong thời gian dịch bệnh, tổ chức phun thuốc phòng dịch bệnh toàn khu vực trại, tuyên truyền cho người bị tạm giam, tạm giữ và phạm nhân.
Tình hình của dịch bệnh, biểu hiện của bệnh, cơ chế lây nhiễm, cách sử dụng khẩu trang và vệ sinh cá nhân. Khi đến làm việc tại trại tạm giam ấy, thì em khi vào là được kháng khuẩn rửa tay, vào trong cũng tiếp xúc với mọi người thì phải đeo khẩu trang. Thì làm như thế là rất là tốt để phòng ngừa dịch bệnh. Tại vì ở ngoài ấy là mình cũng không.
Trại tạm giam cũng đã liên hệ với các đơn vị y tế địa phương và bệnh xá công an tỉnh.
Tiếp tục bổ sung cơ số thuốc đảm bảo yêu cầu phòng dịch, chuẩn bị khu vực cách ly và đồ dùng sinh hoạt cần thiết.
Đến thời điểm hiện tại, trại tạm giam công an tỉnh chưa phát hiện tiếp nhận người bị tạm giam tạm giữ và phạm nhân nào có biểu hiện của COVID-19.
Trong khi đó, ngành y tế tỉnh Đắk Lắk cũng đã tổ chức diễn tập xử lý tình huống khi có bệnh nhân nghi nhiễm và nhiễm COVID-19.
Nhằm nâng cao năng lực ứng phó với dịch bệnh do Covid-19 gây ra.
Trường hợp giả định là phát hiện bệnh nhân đến khám có các triệu chứng của covid mười chín.
Dịch tễ tiếp xúc với người đến từ vùng dịch đã có dịch.
Khi có các yếu tố như trên, bệnh nhân được hướng dẫn di chuyển đến khu khám lâm sàng riêng để thực hiện các bước khám lâm sàng.
Sau đó sẽ được chuyển đến khu điều trị cách ly, lấy mẫu và gửi đến cơ quan chuyên môn xét nghiệm.
Đồng thời khử trùng phương tiện vận chuyển bệnh nhân và tuyến đường tại bệnh viện bệnh nhân đã đi qua.
Tính cho đến sáng ngày hôm qua, tỉnh Đắk Lắk đã tổ chức cách ly 15 ca nghi nhiễm COVID-19.
Và hiện nay đã có 12 ca có kết quả âm tính và đã xuất viện.
Công tác diễn tập nhằm nâng cao khả năng ứng phó của ngành y tế toàn tỉnh trong trường hợp xuất hiện ca bệnh.
Nghi và bị covid mười chín, tránh tình trạng lúng túng bị động của các cơ sở y tế tuyến huyện khi xảy ra dịch trên địa bàn.